Hơn một tấn mỹ phẩm giả được sản xuất thủ công với những nguyên liệu bằng hóa chất không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện tại một xưởng sản xuất mỹ phẩm giả trên địa bàn.
Đây là hơn 1.500 hộp mỹ phẩm dưỡng da với trọng lượng gần 1 tấn vừa được đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm thu giữ.
Hàng giả được sản xuất tinh vi với những dấu hiệu nhận biết gần giống hàng thật đến 90%.
Nếu để hộp mỹ phẩm thật giả gần nhau, phải thật cẩn thận mới phân biệt được.
Trước tiên thì hàng thật thì anh có thể thấy là cái phần in nó đậm hơn, cái màu sắc đậm hơn và cái chất lượng hoàn thiện in nó tốt hơn.
Đấy là về bao bì bên ngoài, và thêm nữa là ở phần chỗ số lô và số hạn sử dụng cũng in hơi mờ hơn.
Khi quý vị mở bên trong ra thì có thể thấy là cái chất lượng lọ bên trong của hàng giả sẽ kém hơn và dễ bị nứt vỡ.
Thêm nữa là nếu mà.
Để cạnh nhau thì đây là quý vị để ý thấy là hàng thật thì sẽ cao hơn một chút, dung tích lọ sẽ lớn hơn, còn hàng giả thì sẽ thấp hơn một chút.
Toàn bộ số hàng này được lực lượng chức năng thu giữ tại một kho xưởng trên địa bàn phường Xuân Phương.
Thời điểm kiểm tra, tại đây công nhân đang tiến hành sản xuất và đóng gói sản phẩm.
Bên cạnh đó cũng có rất nhiều các thiết bị máy móc, hóa chất để sản xuất ra các loại mỹ phẩm giả.
Điều đáng nói, số hóa chất này chỉ dán những nhãn phụ thô sơ.
Chủ cơ sở này cho biết vì đam mê pha chế hóa chất nên có người đặt làm hàng giả theo mẫu, sẵn sàng làm theo. Công việc này của mình làm được 5 năm rồi. Tuy nhiên là từ trước đến giờ tất cả các sản phẩm của bên mình đều sản xuất tại nhà máy, không hề sản xuất tại nhà. Mình nhắc lại nhé, không hề sản xuất tại nhà. Kể cả sản phẩm của bên này, các bạn ấy đặt và bên mình là sản xuất thì là sản xuất theo yêu cầu của khách hàng mà thôi. Chứ bên mình không hề biết rằng là cái hàng này là hàng thật hay hàng giả, mà các bạn mang cái mẫu xuống cho mình và yêu cầu mình mang làm giống y chang như thế thì bên mình có cái đội ngũ nghiên.
Đây là Nguyễn Quang Huy, người đặt hàng các sản phẩm này.
Huy cho biết mình từng bán hàng mỹ phẩm chính hãng, nắm được nhu cầu thị trường.
Nên Huy đã liên hệ với chủ xưởng để đặt hàng sản xuất giả theo mẫu.
Dù giá hàng thật ngoài thị trường gần 800.000.
Thế nhưng qua xưởng sản xuất bằng công nghệ xô chậu và hóa chất không rõ nguồn gốc thì giá thành sản phẩm chỉ với 44.

huy cho biết mình từng bán hàng các sản phẩm chính hãng nắm được nhu cầu thị trường để đặt hàng các sản phẩm chính hãng
huy cho biết mình từng bán hàng các sản phẩm chính hãng nắm được nhu cầu thị trường để đặt hàng các sản phẩm chính hãng